Được xác định là một trong những hướng đột phá quan trọng, 5 năm qua, việc thực hiện đề án xây dựng Đà Nẵng.
Thành phố môi trường được chính quyền thành phố quan tâm, dành nguồn lực và đạt nhiều kết quả khả quan.
Các dự án trọng điểm về môi trường, phòng chống thiên tai, ứng phó biến đổi khí hậu được ưu tiên triển khai.
Việc lập quy hoạch chất thải rắn đô thị, quy hoạch thoát nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 được thực hiện.
Bảo đảm người dân được đáp ứng các điều kiện cơ bản về nước sạch, dịch vụ vệ sinh môi trường.
Hệ thống cấp nước khu vực đô thị đạt trên 97%, khu vực nông thôn đạt trên 70%, công tác thu gom chất thải rắn trong đô thị đạt trên 95%.
Diện tích cây xanh đô thị đạt khoảng 7,5 m hai một người.
Các điểm nóng về ô nhiễm môi trường được tập trung xử lý, góp phần cải thiện đáng kể tình trạng ô nhiễm môi trường.